Sau đây là cập nhật mới nhất về tình hình COVID-19 tại Việt Nam.
Theo Bộ Y tế, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay 18 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng 3.098 ca mắc mới.
Trong đó có 622 ca được Thành phố Hồ Chí Minh đăng ký bổ sung.
Cụ thể tại Thành phố Hồ Chí Minh là 1.756, Bình Dương 281, Tây Ninh 42, Vĩnh Long 38, Long An 48, Phú Yên 16.
Đồng Nai 75, Khánh Hòa 29, Bà Rịa Vũng Tàu 41, Tiền Giang 31, Đồng Tháp 36, An Giang 3, Kiên Giang 10.
Tây Ninh 42, Bến Tre 17, Phú Yên 16, Cần Thơ 12, Hà Nội 9, Bình Định 4, Sóc Trăng 3, Bắc Ninh 1, Đắk Nông 1 và Bắc Giang 1.
Như vậy, tính đến nay, Việt Nam có tổng cộng 48.964 ca ghi nhận trong nước và 2.038 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 47.
Ca, trong đó 7.538 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tổng cộng số liều vaccine đã thực hiện tiêm chủng là 4.261.252 liều vaccine phòng COVID-19.
Trong đó số người đã thực hiện tiêm mũi 1 là 3.956.254 người, số người đã tiêm đủ 2 mũi là 304.998 người.